Thông tin từ Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Nam cho biết, địa phương đã tiến hành chi trả tiền hỗ trợ cho người dân gặp khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Huyện miền núi Nam Trà My là địa phương đầu tiên thực hiện chi trả gói hỗ trợ an sinh xã hội trên địa bàn tỉnh với tổng số tiền gần 11 tỷ đồng.
Toàn huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam thực hiện chi trả đợt đầu cho tổng cộng hơn 13.390 người với số tiền gần 11 tỷ đồng.
Được bưu điện huyện chi trả tại 10 điểm tập trung ở nhà sinh hoạt cộng đồng thuộc 10 xã.
Đối tượng nhận tiền chi trả chế độ đợt đầu tiên của huyện Nam Trà My gồm người có công, người thuộc hộ bảo trợ xã hội trong cộng đồng, người nghèo và cận nghèo.
Hiện huyện Nam Trà My đang tiếp tục xác định, rà soát danh sách người lao động tự do, hộ kinh doanh bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 để thực hiện chi trả trong đợt tiếp theo.